Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế thông tin, Cơ quan Khoa học Y tế Singapore đã gửi thông báo cảnh báo về việc sản phẩm giảm béo Mune Matcha Cocoa có chứa chất sibutramine, chất có thể làm tăng nguy cơ co giật, loạn nhịp tim và đột quỵ.
Cục An toàn Thực phẩm đã tiến hành rà soát và kết quả là từ ngày 1 tháng 1 năm 2015 đến nay, sản phẩm trên chưa được cấp công bố tại Cục Nhập khẩu vào Việt Nam.
Cục An toàn thực phẩm khuyến cáo người tiêu dùng tuyệt đối không mua và không sử dụng sản phẩm có tên nêu trên và thông báo với cơ quan chức năng gần nhất nếu phát hiện tổ chức, cá nhân có bán các sản phẩm này.
Được biết, Sibutramine là hoạt chất có tác động đến hệ thần kinh trung ương, làm tăng lượng serotonin và noradrenaline trong não, từ đó tạo cảm giác no và không thèm ăn.
Chất sibutramine tạo cảm giác no và không thèm ăn, nhưng tăng nguy cơ co giật, đau tim, loạn nhịp tim và đột quỵ.